Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu kiểm tra bảo đảm an toàn hàng không.
Thời gian vừa qua đã xảy ra một số sự cố trong quá trình khai thác của các hãng hàng không Việt Nam.
Có nguy cơ uy hiếp an ninh, an toàn hàng không.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải trực tiếp chỉ đạo kiểm tra toàn bộ quy trình.
Quy định trong lĩnh vực hàng không, cơ sở hạ tầng cảng hàng không, sân bay.
đặc biệt là khu bay và hệ thống quản lý hoạt động bay, tuyệt đối không để xảy ra tai nạn.
làm ảnh hưởng đến tính mạng người dân, chịu trách nhiệm toàn diện trước Thủ tướng Chính phủ.